Hai đều là kết quả của trận chung kết lượt đi giữa đội tuyển Việt Nam và Malaysia diễn ra vào tối qua.
Người hâm mộ Việt Nam đã không khỏi tiếc nuối cho kết quả này.
Tuy nhiên, chúng ta vẫn còn một trận đấu cuối cùng nữa diễn ra vào ngày 15 tháng 12 trên sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Người hâm mộ nước nhà đều mong một chiến thắng thuyết phục trong trận chung kết lượt về này.
Nhằm bảo đảm an ninh an toàn trước, trong và sau trận chung kết lượt về này.
Các cơ quan chức năng đã đưa ra những quy định nhằm phục vụ cho người hâm mộ thưởng thức một trận đấu trọn vẹn và ý nghĩa.
Tình yêu, sự cuồng nhiệt và đam mê bóng đá là một nét văn hóa của người Việt.
Đặc biệt, những thành công của các cầu thủ trẻ trong thời gian gần đây đã khiến tình yêu đó được nhân lên gấp bội.
Tuy nhiên, bên cạnh sự cổ vũ cuồng nhiệt, niềm đam mê và tình yêu bóng đá.
Điều đáng buồn chúng ta vẫn còn phải chứng kiến những hành động chưa đẹp.
Điển hình vào ngày 6 tháng 12.
Bên cạnh niềm hân hoan chiến thắng khi đội tuyển Việt Nam chính thức bước chân vào vòng chung kết sau 10 năm.
Người hâm mộ còn phải chứng kiến những hành vi đốt pháo sáng, ẩu đả.
Chen chúc cản trở xe cứu thương, gây nên những hệ quả đáng buồn.
Trước thực trạng đó, lực lượng công an thành phố Hà Nội đã đưa ra những quy định nhằm khắc phục những sự cố.
Đồng thời kêu gọi sự phối hợp tham gia của các đơn vị liên quan.
Nhằm mang đến cho người hâm mộ một mùa giải bóng đá thực sự trọn vẹn, an toàn và văn minh. Vào thời điểm trước.
Chúng tôi đã khảo sát và bố trí tại các tuyến đường mà xác định có các đoàn di chuyển.
Cũng như thể là các cái ngã ba, ngã tư thì chúng tôi bố trí lực lượng một cách hợp lý.
Phối hợp với lực lượng công an quận, lực lượng công an huyện, lực lượng cảnh sát cơ động để đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Sau đó thì khi mà kết thúc trận đấu thì chúng tôi cũng đã lại xác định theo chiều ngược lại.
Bố trí các lực lượng để làm sao các khu vực vòng trong.
Vòng ngoài đều có lực lượng.
Để làm được điều đó, bên cạnh việc ban hành quy định, tuyên truyền, nâng cao ý thức người dân.
Công an thành phố Hà Nội sẽ áp dụng nhiều hình thức xử lý, xử phạt đối với những hành vi vi phạm.
Thiếu văn hóa, gây mất trật tự xã hội, ảnh hưởng đến văn hóa cổ vũ bóng đá, vốn là niềm tự hào của người dân.
Chúng tôi sẽ tăng cường hơn nữa cái lực lượng trấn áp mạnh đối với những trường hợp.
Mà cố tình thực hiện những hành vi mà gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông khác.
Tại các tuyến đường mà dự đoán có những cái hành vi của những cổ động viên thái quá để chúng tôi triển khai lực lượng.
Làm sao đảm bảo khép kín địa bàn, mở rộng cái khu vực mà có thể là xử lý để ngăn ngừa những hành vi quá khích.
Đảm bảo cho người tham gia giao thông một cách đi lại một cách an toàn, cổ vũ, lành mạnh, văn minh.
Với sự vào cuộc tích cực của các cơ quan chức năng.
Mong rằng những cổ động viên, người hâm mộ sẽ cùng chung ý thức xây dựng văn hóa cổ động giàu sức trẻ, đầy khát vọng và cống hiến.
Để lại hình ảnh đẹp về văn hóa cổ vũ trong mắt bạn bè khu vực và trên thế giới.